các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có tổng cộng 6.990 ca ghi nhận ở trong nước và 1.551 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.420 ca. Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành thành phố đã bất ngờ kiểm tra hai cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Nguyễn Trãi thuộc địa bàn phường 10, đã phát hiện tổng cộng 42 khách hát bất chấp lệnh cấm phòng COVID-19.
Cơ quan công an xác định trong quán karaoke Điểm Hẹn có 22 khách, còn trong quán karaoke Victory có 20 khách.
Kiểm tra test nhanh ma túy phát hiện một nhân viên của quán có kết quả dương tính.
Khi được yêu cầu kiểm tra, các quán này đều đóng cửa tắt điện cố thủ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ubnd phường 10 thành phố Đà Lạt đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 34 trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch với số tiền 102 triệu đồng.
Đối với hai cơ sở kinh doanh karaoke, lực lượng chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.
Trạm cảnh sát giao thông Ngọc Hồi thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum cho biết.
Phát hiện bắt giữ 3 trường hợp là người Trung Quốc nghi nhập cảnh trái phép, đã phá cửa xe bỏ chạy khi gặp chốt kiểm dịch.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 6 tại đèo Lò So thuộc xã Đắc Man, huyện Đắc Lây.
Tổ công tác đã phát hiện yêu cầu xe ô tô mang biển số 56S 4408 chạy theo hướng Bắc Nam vào chốt kiểm tra để khai báo y tế.
Tài xế là Hà Trường Giang, 42 tuổi, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuống khai báo y tế, Giang nói trên xe có ba người đang bị say xe.
Sẽ xuống khai báo sau. Tuy nhiên sau đó ba người này đã bỏ trốn.
Tài xế Giang khai nhận ba người trên là người Trung Quốc được Giang nhận trở từ Thanh Hóa vào thành phố Hồ Chí Minh qua một cò xe khác.
Đến 0 giờ 10 phút ngày 4 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được ba người trên khi đang lẩn trốn trong một bụi rậm gần chốt phòng chống dịch COVID-19 đèo Lò Xo.
Ba người này đã được đưa đến khu cách ly tập trung ngay sau đó.
Công an tỉnh Con Tum đang tiếp tục xác minh làm rõ vi phạm để xử lý theo quy định.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Hà Nội về Hà Nam tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Bắt giữ đối tượng là Lê Thị Thu Thủy, sinh năm 1991, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6 tại đoạn đường thuộc thôn Phú Ngòi, xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Lê Thị Thu Thủy đang trên đường đi tiêu thụ ma túy.
Tại hiện trường và khám xét khẩn cấp nơi ở của Thủy, cơ quan công an đã thu giữ hai túi ma túy dạng đá.
Viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 44,018 gram.
Một điện thoại di động. Thủy khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng ở Hà Nội rồi mang về Hà Nam để bán kiếm lời.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm.